Phạm Duy Hùng là chủ quán karaoke ESES đã bị phạt 10 năm tù với cáo buộc gây thảm họa khôn lường khi gây cháy căn nhà 7 tầng ở phố Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy khiến 3 cảnh sát cứu hỏa hy sinh vào ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Bản án được Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên vào chiều ngày hôm nay sau một ngày xét xử bị cáo Hùng về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi phạm tội của bị cáo là rất nghiêm trọng, gây thảm họa khôn lường.
Hùng bị đánh giá có thân nhân xấu do từng hai lần bị phạt hành chính vì hành vi báo tin giả đến cơ quan nhà nước và chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Hùng đã nhận tội và không bào chữa, đồng thời gửi lời xin lỗi đến gia đình ba cảnh sát hy sinh.
Ngoài án tù, bị cáo phải bồi thường cho gia đình mỗi bị hại 230 triệu đồng, phải cấp dưỡng cho mẹ liệt sĩ Đặng Anh Quân 2 triệu đồng một tháng và hai con của anh Quân 2 triệu đồng một tháng đến khi các cháu đủ 18 tuổi.